Thì bản thân cơ thể em bé phải khỏe mạnh và hệ vi sinh khỏe mạnh.
Như vậy thì cách thức chúng ta tương tác là.
Đầu tiên chúng ta nuôi dưỡng đúng.
Thì nuôi dưỡng đúng là nuôi con bằng sữa mẹ.
Hoàn toàn trong 6 tháng đầu và tốt nhất là nuôi từ 18 đến 24 tháng.
Vấn đề thứ hai và vừa nãy Phó Giáo sư Lê Bạch Mai cũng đã chia sẻ.
Tức là thành phần của các cái khẩu phần dinh dưỡng với đủ 8 cái thành phần dinh dưỡng.
Hoặc ít nhất 5 trên 8 các cái thành phần dinh dưỡng.
Đúng thời điểm, đúng lượng.
Thì đã giúp cho cái đường ruột của đứa bé khỏe mạnh rồi.
Vấn đề thứ ba là chúng ta tạo một cái môi trường vệ sinh tốt.
Tránh các cái nhiễm khuẩn mốc ẩm này rồi.
Các cái tác động từ hóa chất từ môi trường bên ngoài vào.
Thì cũng tạo được cho cái cơ thể của chúng ta khỏe mạnh.
Và vấn đề cuối cùng rất là quan trọng.
Nó đóng một cái vai trò rất là nhiều.
Đó là chúng ta sử dụng thuốc hợp lý.
Sử dụng thuốc hợp lý ở đây.
Có các cái thuốc chống viêm.
Có các cái thuốc ức chế miễn dịch.
Có các cái thuốc kháng sinh.
Và đặc biệt là các cái sản phẩm bổ sung.
Các sản phẩm bổ sung ở đây.
Có thể là những sản phẩm từ nguồn gốc vi sinh.
Hoặc là những cái sản phẩm tổng hợp.
Phải được sử dụng đúng theo cái hướng dẫn.
Của các cái bác sĩ lâm sàng.
Hay là các cái chuyên gia dinh dưỡng.
Để từ đó mới có thể tạo được một cái hệ miễn dịch.
Cũng như là một cơ thể khỏe mạnh cho các em bé.
Tôi thấy là ngoài những cái ý kiến.
Phó giáo sư Việt Hà vừa nêu ấy.
Rất là tuyệt vời rồi.
Thì chúng ta cũng cần lưu ý là trong cái chế độ ăn ấy.
Thì khi mà các bậc phụ huynh.
Rất hay sử dụng là sử dụng sữa chua.
Thế thì trong sữa chua.
Thì chúng ta nên chọn cho nó đúng.
Nó là sữa chua.
Tức là cái đặc điểm của sữa chua.
Là một cái đặc điểm mà lên men lactic.
Tức là trong đó nó phải có cái vi sinh vật.
Có cái vi khuẩn.
Mà có lợi.
Chứ không chúng ta chỉ chọn sữa có vị chua thôi.
Ví dụ như là hương dâu, hương chanh, hương cam.
Đủ các thứ hương mà nó có vị nó hơi chua chua.
Mà nó không phải là.
Từ các cái vi khuẩn.
Thì đấy không nên gọi các bậc phụ huynh.
Không nên quan niệm rằng đấy là sữa chua.
Nên là trong khi chúng ta sử dụng sữa này.
Hoặc là ngay cả sữa chua hoặc trong chế độ ăn.
Thì đôi khi nhiều khi nhất là trong chế độ ăn cho em bé.
Thì các bậc phụ huynh không quan trọng.
Cái phần cho ăn rau.
Và rất nhiều em bé không ăn rau.
Và chính trong rau thì chúng ta nói là.
Trong rau là chính là cung cấp các cái chất xơ.
Hay chúng ta gọi là những cái.
Là nó làm thức ăn cho các cái con lợi khuẩn.
Mà chúng ta gọi là.
Thì nó phải có một cái sự.
Tức là các con vi khuẩn ở trong ruột.
Các con lợi khuẩn đó.
Thì cũng phải được nuôi nấng một cách tử tế.
Đó là đầy đủ thức ăn cho chúng.
Đó là phải cung cấp đầy đủ các cái prebiotic.
Từ chất xơ.
Và chất xơ đó rất đơn giản.
Hàng ngày chúng ta bổ sung.
Đó là chất xơ từ rau, chất xơ từ quả.
Thì rất là cần.
Chứ còn chế độ ăn rau ăn quả.
Không phải chỉ để lấy vitamin và khoáng chất.
Mà còn cung cấp các cái chất xơ.
Để cho đường tiêu hóa.
Các cái chất cặn bã được thải ra.
Và chất xơ đó còn làm thức ăn.
Cho các cái con lợi khuẩn nữa.
Thì chúng ta sẽ có được một cái hệ vi sinh đường ruột khỏe mạnh.
Sẽ giúp cho em bé tiêu hóa.